Thông tin về vụ án nghiêm trọng xảy ra tại Thái Nguyên ngày 14 tháng 9 mà nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn giữa những người thân trong gia đình dẫn đến xô xát khiến hai người trọng thương và một người thiệt mạng.
Đại diện Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên cho biết hai người bị thương trong vụ trọng án này hiện vẫn đang được tích cực điều trị.
Theo các bác sĩ, hai nạn nhân Nguyễn Văn Thành sinh năm 1954 và Nguyễn Thành Vương sinh năm 1981, trú tại tổ 14, phường Chùa Hang, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên, nhập viện vào lúc 19 h 30 phút ngày 14 tháng 9 trong tình trạng đa chấn thương.
Sau khoảng 5 giờ phẫu thuật, hiện tại bệnh nhân Nguyễn Thành Vương đã ổn định, còn bệnh nhân Nguyễn Văn Thành vẫn đang được điều trị tích cực.
Trước đó, vào khoảng 18 h 30 phút ngày 14 tháng 9, ông Bùi Xuân.
Hồng, sinh năm 1956, trú tại tổ 2 phường Thịnh Đán, thành phố Thái Nguyên, đến nhà em gái là bà Bùi Thị Hà, sinh năm 1959, trú tại tổ 14 phường Chùa Hang, thành phố Thái Nguyên, để giải quyết mâu thuẫn giữa hai bên gia đình.
Trong lúc nói chuyện, hai bên xảy ra xô xát, ông Hồng lấy dao mang theo đâm trọng thương ba người trong gia đình bà Hà.
Gồm bà Hà, chồng bà Hà là ông Nguyễn Văn Thành và anh Nguyễn Thành Vương là con rể bà Hà.
Do vết thương quá nặng, bà Hạ đã tử vong.
Đối tượng đã bị bắt giữ ngay sau đó. Vụ việc vẫn đang được lực lượng chức năng tích cực điều tra, làm rõ.